Hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân tham gia hiến máu tình nguyện để cứu người của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiều cơ quan đơn vị và nhân dân trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã tích cực tổ chức và tham gia nhiều đợt hiến máu.
Từ đầu năm đến nay, Ninh Bình đã tổ chức 5 đợt hiến máu tình nguyện, thu được trên 3.000 đơn vị máu.
Đáp ứng nhu cầu cấp cứu điều trị của địa phương và hỗ trợ tuyến trung ương.